Tại Hà Nội, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam cũng đã tổ chức Hội sách mùa xuân năm 2000.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên trong nhiều năm qua.
Trở thành không gian văn hóa dành cho người yêu sách thủ đô.
Với chủ đề thực học, khai phóng bản thân từ sách.
Độc giả đến với hội sách mùa xuân đã được lắng nghe những câu chuyện.
Về việc khai phóng các giá trị của bản thân từ việc đọc sách.
Và lan tỏa các giá trị ấy đến với cộng đồng.
Bằng những việc làm thiết thực hữu ích của chính các khách mời trong nhiều năm qua.
Thư viện sách của chùa Thiên Phúc của tôi thì đã thành lập rất là lâu.
Bắt đầu cái ngày xưa chúng tôi ra Bắc là chúng tôi đã đưa sách từ miền Nam ra.
Thì cái thư viện này khoảng 10 cái, có 10 cái tủ thì khoảng 5.000 cái đầu sách.
Nằm trong cái không gian khoảng 200 mét vuông.
Trong đó có bàn ghế cho các bạn học sinh đến và có một cái không gian ở bên ngoài.
Vì là cái không gian ở.
Chùa nên chi mọi người cứ ở miền Bắc mình, chùa là nơi linh thiêng để dành cho mọi người tới lễ bái.
Chứ không phải là cái nơi để cho các em học sinh đến.
Thì vì thế mà để giới thiệu cái mô hình sách này và cho mọi người cùng đọc.
Thì bao giờ sách cũng được đưa ra bên ngoài nhiều hơn là sách ở trong tủ sách.
Câu lạc bộ là hoạt động tại chùa Thiên Phúc, xã Quỳnh Hội.
Là gồm 5.000 đầu sách và nhiệm vụ chính của nhóm là giao lưu, chia sẻ hoạt động của nhóm.
Và mở rộng tìm thêm người vào trong câu lạc bộ, giới thiệu mọi người với những cuốn sách ạ.
Hội sách mùa xuân 2018 đem đến cho độc giả cơ hội tiếp cận gần 40.000 cuốn sách đủ mọi thể loại.
Văn hóa, giáo dục, chính trị, kinh tế, văn học, phát triển bản thân, nuôi dạy con, bổ trợ kiến thức.
Ngoại ngữ, thiếu nhi, tâm lý kỹ năng, nữ công gia chánh, chăm sóc sức khỏe.
Diễn ra đến hết ngày 1 tháng 4 năm 2018, hội sách có nhiều hoạt động phong phú như.
Giao lưu cùng nhà văn Nguyễn Thị Thu Huệ, Chủ tịch Hội Nhà văn Hà Nội.
Chia sẻ bí quyết săn học bổng của chính phủ với tác giả Trần Ngọc Thịnh.
Tham dự chương trình du hành trong thế giới nghệ thuật với chủ đề Vẽ vui vui vẽ.